Ngày 10 tháng 5, nhận lời mời của Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Tổng thống kiêm Chủ tịch Thượng viện Ấn Độ Venkaiah thăm chính thức Việt Nam và dự đại lễ Phật đản Vesak 2000.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của Phó Tổng thống Ấn Độ tới Việt Nam kể từ khi nhậm chức tháng 10 năm 2000.
Việt Nam và Ấn Độ thiết lập quan hệ ngoại giao từ năm 1972 và nâng cấp lên đối tác chiến lược toàn diện năm.
2016, kim ngạch thương mại hai chiều tăng dần qua các năm kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác chiến lược và nâng cấp lên đối tác chiến lược toàn diện.
Hai bên đặt mục tiêu đưa kim ngạch thương mại hai chiều đạt mốc 15 tỷ usd vào năm 2025.
Hợp tác trong nhiều lĩnh vực giữa hai nước ngày càng được mở rộng. Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.